Cục Báo chí Bộ Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định số 190 về xử phạt vi phạm hành chính đối với tạp chí Môi trường và Xã hội.
Vì thông tin sai sự thật về bí thư tỉnh ủy Đắk Lắk.
Theo quyết định này, thông tin sai sự thật của bài viết Bí thư tỉnh ủy Đắk Lắk bị tố đạo luận án gian dối học thuật.
Đăng trong số đặc biệt số 16 năm 2020 đã vi phạm nghị định số 159 của chính phủ.
Vì vậy, tạp chí Môi trường và Xã hội bị phạt hành chính 50 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động báo in.
Trong thời gian 2 tháng, đồng thời phải thu hồi ấn phẩm tạp chí Môi trường và Xã hội đặc biệt số 16 năm 2000.
Tạp chí Môi trường và Xã hội phải thực hiện cải chính và xin lỗi theo quy định và chịu mọi chi phí thực hiện việc khắc phục này.